Thưa quý vị và các bạn, rủ nhau đi đánh ghen, hai đối tượng Võ Văn Huy, chú tại xã Tân Thạnh, huyện An Minh và Võ Văn Thẳng, chú xã Vân Khánh Đông, huyện An Minh đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt 12 năm tù và 6 năm tù giam về tội giết người.
Được biết Huy và Nguyễn Thị Tú Anh sống với nhau như vợ chồng. Quá trình chung sống cả hai thường xuyên xảy ra mâu thuẫn nên Tú Anh bỏ về nhà cha mẹ ruột.
Vào tối ngày 1 tháng 2 năm 2020, khi đang nói chuyện điện thoại với Tú Anh thì Huy nghe có tiếng người đàn ông ở ngoài nói xen vào nên Huy nổi cơn ghen.
Sau đó Huy rủ Thẳng là em họ hàng với Huy mang theo hai cây dao tự chế đi tìm vợ và tình địch để đánh ghen.
Khi nhìn thấy Trần Chí Phải chạy xe máy chở Tú Anh về nhà và đang dừng xe trước cổng, Huy và Thẳng cùng xông tới dùng dao đâm chém nhiều nhát vào người khiến Phải nằm bất động.
Gây án xong Huy và Thẳng bỏ trốn.
Còn Trần Chí Khải được mọi người đưa đi bệnh viện cấp cứu kịp thời nên thoát chết nhưng bị mang thương tật 63.